Mặc dù đã qua rằm tháng Giêng hơn nửa tháng nay, nhưng nhiều tàu cá xa bờ tại Quảng Bình vẫn chưa thể ra khơi vì thiếu lao động.
Để khắc phục tình trạng này, nhiều chủ tàu cá đã phải tăng tỷ lệ ăn chia, trả thêm lương cứng và thậm chí là tuyển bạn tàu ở vùng nông nghiệp.
Nhưng vẫn thiếu hụt bạn thuyền ra khơi. Đây là thực trạng đang diễn ra tại nhiều xã biển của tỉnh Quảng Bình, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Khác với không khí ra khơi tấp nập sau Tết Nguyên đán hàng năm, vào thời điểm này, nhiều tàu cá xa bờ ở xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vẫn phải nằm bờ.
Những nhu yếu phẩm này lẽ ra đã được chuyển lên các tàu cá, nhưng do chủ tàu chưa tìm được lao động nên vẫn phải xếp chồng đống ở khu vực bờ kè. Do cái năm ngoái.
Cho nên tới bây giờ thì bây giờ người ta cứ nghĩ như thế, bởi bây giờ bởi cái gì người lao động thì ảnh hưởng tới cái trực tiếp cái thu nhập, cho nên cái thu nhập nó có năm 2016 bị ảnh hưởng, cho nên tới đây họ cứ suy nghĩ như thế, bây giờ họ đi làm ăn xa cho nên cái tình hình kêu người lao động rất là khó. Xã Bảo Ninh có 370 tàu đánh bắt xa bờ, tuy nhiên đến nay chỉ mới có hơn 2/3 số tàu ra khơi đánh bắt, số còn lại vẫn đang lao đao tìm lao động.
Để có thể ra khơi, nhiều chủ tàu buộc phải tuyển bạn tàu ở những vùng sản xuất nông nghiệp, thậm chí phải trả trước tiền lương, song vẫn thiếu lao động.
Trên những chiếc tàu lớn có những tàu là trước đây đi 20, 22 người thì hiện nay lại 15, 16 người, họ vẫn phải cố gắng để ra khơi.
Còn những chiếc tàu câu đi 8 người, 9 người, hiện nay 5 người, 6 người họ cũng phải ra khơi.
Còn có những chiếc không có người, họ phải là đi là thuê để bán, thuê bạn trước để đặt giống như là trả tiền trước cho bạn.
Mỗi người là từ 3 đến 5 triệu đồng đã, lúc nữa họ bị tương đối đầy đủ người ra khơi, nhưng trong lúc nữa thuê mà vẫn chưa đủ người.
Cho nên là.
Những cái chủ tàu dù khó khăn mấy nữa họ cũng phải cố gắng.
Không chỉ có Bảo Ninh, tại các xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch cũng lâm vào tình cảnh tương tự.
Sau Tết Nguyên đán, nhiều ngư dân đã nỗ lực sửa chữa, đầu tư đóng mới tàu thuyền để vươn khơi bám biển.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu hụt lao động như hiện nay đã ảnh hưởng rất lớn đến hiệu quả của nghề biển tại Quảng Bình.